Thông đại chúng liên tục đưa thông tin nhiều trường hợp bị thương nặng do sản xuất pháo, có trường hợp bị bỏng nặng, có trường hợp dập nát cả hai bàn tay vì tự chế pháo nổ. Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc, chỉ từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 23 tháng 1, lực lượng công an Vĩnh Phúc đã bắt giữ 50 vụ với 57 đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán, vận chuyển pháo trái phép, tổng trọng lượng gần 600 kg. Điển hình công an huyện Yên Lạc bắt quả tang Tô Viết Tốt, sinh năm 1968, ở xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc và Vũ Ngọc Trung, sinh năm 1988, ở xã Chấn Hưng, huyện Vĩnh Tường, vận chuyển và tàng trữ gần 140 kg pháo nổ các loại. Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1971, ở xã Hoàng Hoa, huyện Tam Dương, mua bán pháo nổ trái phép, thu giữ 15,5 kg pháo các loại. Tôi biết là hành vi buôn pháo nổ, mua bán pháo nổ của tôi là được nhà nước cấm, nhưng mà gia đình điều kiện không có thì tôi liều làm mua được 10 hộp pháo đem về bán lấy lợi nhuận. Từ tôi hứa với pháp luật nhà nước là tôi không bao giờ lặp lại một lần nào nữa. Chưa thấy lợi nhuận đâu, nhưng theo quy định của pháp luật, những đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển và mua bán pháo nổ từ 6 kg trở lên như Tô Viết Tốt, Vũ Ngọc Trung hay Nguyễn Văn Minh sẽ bị cơ quan chức năng truy tố và xét xử về tội buôn bán hàng cấm và sẽ phải chịu mức phạt thích đáng cho hành vi phạm tội do mình gây ra. Trước đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Luân, sinh năm 1978, ở xã Triệu Đề, huyện Lập Thạch, 8 năm 6 tháng tù giam về tội buôn bán pháo nổ trái phép và Phạm Văn Quân, sinh năm 1979, cũng ở xã Triệu Đề, 8 năm tù giam cũng về tội danh trên. Hai đối tượng Luân và Quân đã bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 609 kg pháo các loại. Gần đây nhất, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Tường đã xét xử tuyên phạt đối tượng Kim Văn Dương, sinh năm 1987, ở xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường, 2 năm tù về tội mua bán trái phép pháo nổ. Qua cái công tác đấu tranh với các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ thì cơ quan công an thấy là đối với các hành vi về tàng trữ, vận chuyển, buôn bán pháo, đấy là cái điều cấm theo luật và cái này được xử lý tại Bộ luật hình sự. Đấy, đâm ra là cơ quan công an cảnh báo các trường hợp đang sắp và đang có ý định mà tiếp tục thực hiện cái hành vi này thì nên chấm dứt, nếu không thì khi cơ quan công an phát hiện thì sẽ bị xử lý.
đối tượng hoàng văn siêng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín hội khẩu thường chú tại thành phố nha trang tỉnh khánh hòa
Với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Trương Đình Hoàn sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Cổ Hiền, xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, cao 1m59, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi lông mày phải. Đối tượng Hoàng Văn Siêng sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Và đối tượng Trần Thị Thu Thảo, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Phước, xã Vạn Lương, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, có nốt ruồi cách 1 cm dưới mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng này, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 2322 471 và 069 2321 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.